Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Từ 6 h đến 18 h ngày hôm nay ngày bảy tháng 11, không có ca mắc COVID-19 mới được ghi nhận.
Việt Nam hiện có tổng cộng 1.213 ca mắc COVID-19.
Như vậy, Việt Nam đã có 66 ngày không ghi nhận ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng kêu gọi mỗi người dân hãy hành động, thực hiện đúng và đủ các khuyến cáo phòng chống dịch.
Mỗi người dân hãy là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch bệnh.
Tiếp tục lan tỏa và thực hiện tốt thông điệp 5K là khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách.
Không tập trung đông người, khai báo y tế để giữ an toàn cho mình và xã hội trước đại dịch COVID-19.